Kể từ khi Đảng ta ra đời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn nhấn mạnh Đảng ta là một đảng cầm quyền, phải xứng đáng là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Ngoài lợi ích của giai cấp công nhân và nhân dân lao động, Đảng ta không còn lợi ích nào khác. Do đó xuyên suốt trong tư tưởng của người là lấy dân làm gốc của mọi công việc.
Gốc có vững, cây mới bền, xây lầu thắng lợi trên nền nhân dân. Đó vừa là động lực, đồng thời là giải pháp quan trọng trong xây dựng Đảng, nhà nước cả trong quá khứ và hiện tại.
Khác với các nhà tư tưởng thời kỳ phong kiến hay dân chủ tư sản, xem dân tuy cao quý nhưng vẫn là tầng lớp phụ thuộc, nhằm mục đích duy trì sự thống trị của mình.
Với Chủ tịch Hồ Chí Minh thì trong bầu trời không gì quý bằng nhân dân, trong thế giới không gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Dân là tất cả những ai cùng có chung một truyền thống lịch sử, một nền văn hóa, một cuộc sống, một vận mệnh, chí hướng tương lai.
Đến Hồ Chí Minh thì dân đã được thay đổi.
Về nội hàm, và chúng tôi cho rằng đây mới là cái căn cốt, cái chất, cái khác biệt về chất.
Tóm lại cuối cùng là dân là ai?
Thì Hồ Chí Minh cho rằng dân đó là tất cả những con dân nước Việt, con lạc cháu hồng, không phân biệt giàu hay nghèo, không phân biệt sang hay hèn.
Mà miễn ai có ít nhiều tinh thần yêu nước, ai còn thừa nhận mình là con dân nước Việt, con lạc cháu hồng thì đó đều là những người dân, đều có chỗ đứng ở trong nhân dân.
Người đã khẳng định, cách mạng là sự nghiệp của quần chúng, chứ không phải là sự nghiệp của cá nhân, anh hùng nào.
Thành công của Đảng ta là ở nơi Đảng đã tổ chức và phát huy lực lượng cách mạng vô tận của nhân dân.
Cách làm là dựa vào lực lượng của dân, tinh thần của dân để gây hạnh phúc cho dân.
Vì thế, Đảng phải tôn trọng dân, lắng nghe dân và chăm lo chu đáo cho dân.
Bác nói về trách nhiệm của Đảng, của Chính phủ.
Rồi thì của cán bộ đảng viên.
Bác nói gì?
Bác nói nếu mà dân đói, Đảng và chính phủ có lỗi, cán bộ có lỗi.
Nếu mà dân dốt, Đảng và chính phủ có lỗi.
Nếu mà dân ốm, Đảng và Chính phủ có lỗi.
Tư tưởng trọng dân của Người còn nguyên giá trị đến ngày hôm nay.
Giúp cán bộ, đảng viên học tập tinh thần yêu kính nhân dân, tôn trọng quyền làm chủ của nhân dân.
Dựa vào nhân dân để phát hiện, phòng ngừa, chấn chỉnh những hành vi tiêu cực, nhũng nhiễu.
Xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền thực sự vì dân.
Và do dân.
Khi bác nói chuyện ở các nơi về dân hoặc là bác về với dân ấy.
Thì bác bao giờ bác yêu cầu, bác nói với chúng ta rằng là làm sao đó để cho nhân dân dám phê bình mình.
Mình không những tự phê bình trước nhân dân rồi mà mình phải làm sao gợi mở hoan nghênh.
Khi dân góp ý cho mình như vậy thì quý lắm.
Dân nhiều tai nhiều mắt, cái gì cũng biết, cái gì cũng nghe, cái gì cũng thấy.
Bác nói thế này: nhân dân nói 10 điều.
Nhưng mà chỉ cần một hai điều có ý thức xây dựng thế là quý báu bổ ích lắm rồi.
Bây giờ chúng ta phải có một cái cách nào đó để mà đi rà soát lại những cái ý kiến của nhân dân.
Để xem họ nói như vậy đúng hay sai.
Nếu mà nói đúng thì ta phải có cách xử lý.
Còn nếu họ nói chưa đúng thì không sao, thì chúng sẽ giải thích lại.